Kính chào quý vị khán giả, vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày 11 tháng 2.
Mở đầu sẽ là những tin tức về an ninh kinh tế đáng chú ý.
Kính mời quý vị quan tâm theo dõi.
Với hành vi buôn bán hàng cấm, hai đối tượng Lê Trọng Vĩ quê ở tỉnh Thanh Hóa.
Và Nguyễn Tấn Đạt, chú tỉnh Đồng Nai đã bị công an huyện Trảng Bom, Đồng Nai khởi tố.
Để điều tra làm rõ về hành vi buôn bán pháo nổ.
Trước đó, công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai phát hiện hai đối tượng Vĩ và Đạt.
Đang chuẩn bị hành vi bán 6 giàn pháo loại 49 ống cho hai người thuộc địa bàn ấp Tân Thành, xã Bắc Sơn.
Khám xét khẩn cấp nhà của Vĩ ở xã Bắc Sơn, công an thu giữ thêm 9 giàn pháo loại 49 ống.
Tổng trọng lượng gần 29 kg.
Qua đấu tranh, Vĩ khai nhận thường nhờ Đạt giới thiệu người mua pháo.
Mỗi lần trả công đạt từ 50 đến 200 nghìn đồng.
Số pháo trên y mua của một đối tượng chưa rõ lai lịch với giá 15 triệu đồng mang về bán thì bị bắt.
Cục Hàng không Việt Nam vừa quyết định tăng tần suất khai thác các chuyến bay nội địa tại cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Theo đó, việc điều chỉnh này dựa trên báo cáo của các hãng hàng không về nhu cầu vận chuyển giai đoạn.
Từ nay đến ngày 20 tháng 2 năm 2022, đặc biệt là nhu cầu từ các tỉnh phía Bắc vào phía Nam.
Qua cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Trong dịp Tết Nguyên đán. Cụ thể, giai đoạn từ ngày 10 tháng 2 năm 2022 đến ngày 20 tháng 2 năm 2022.
Tham số điều phối đường hạ cất cánh là 48 chuyến một giờ cho các khung giờ từ 6 giờ đến 23 giờ 55 phút giờ địa phương.
Và 36 chuyến một giờ cho các khung giờ từ 0 giờ đến 5 giờ 55 phút giờ địa phương.
Tham số điều phối nhà ga nội địa đi là 26 chuyến một giờ.
Tham số điều phối nhà ga nội địa đến là 24 chuyến một giờ.
Hôm nay ngày 11 tháng 2 là thời điểm điều chỉnh giá xăng dầu trong nước theo chu kỳ 10 ngày một lần của Liên Bộ Tài chính Công Thương.
Thông tin vừa được Liên Bộ Tài chính Công Thương cho biết, mặt hàng xăng dầu trong nước tiếp tục được điều chỉnh tăng mạnh.
Liên Bộ Công Thương Tài chính cho biết từ 15 giờ ngày 11 tháng 2, mỗi lít xăng E5 RON 92 cao nhất là 24.570 đồng một lít, tăng 9.

Ron 95 là 25.320 đồng một lít, tăng thêm 960 đồng.
Với đà tăng lần này, giá bán lẻ xăng dầu trong nước đã vượt hơn 25.000 đồng một lít với RON 95 và đánh dấu mức cao nhất từ tháng 8 năm 2000.
Giá mặt hàng xăng dầu cũng đều tăng.
Dầu hỏa là 18.750 đồng một lít, tăng 960 đồng.
Dầu diesel là 19.860 đồng một lít, tăng 960 đồng.
Dầu ma rút là 17.650 đồng một kg, tăng 660 đồng.
Theo ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân, những ngày qua trên địa bàn của tỉnh Đắk Lắk.
Từ trước Tết Nguyên đán đến nay liên tục xảy ra tình trạng hàng chục cửa hàng kinh doanh xăng dầu đóng cửa.
Ngừng bán với lý do hết hàng, nguồn cung khan hiếm, càng bán càng lỗ.
Mời quý vị theo dõi phóng sự sau.
Lực lượng quản lý thị trường tỉnh Đắk Lắk đã kiểm tra tình hình kinh doanh xăng dầu và phát hiện nhiều cửa hàng xăng dầu đóng cửa.
Từ hôm mùng 5, mùng 6 Tết đến giờ thì bên doanh nghiệp tôi có đăng ký của công ty nhập xăng dầu để bán.
Nhưng mà công ty kêu là nguồn cung xăng 95 dạo này là bị đứt hàng.
Thế là lên doanh nghiệp tôi là không thể nhập xăng dầu để bán vào cái dịp sau Tết được.
Tôi thấy là tôi có báo đầu mối nhưng mà đầu mối kêu do nguồn hàng khan hiếm là chỉ có nhập cho tôi nhỏ giọt.
Chứ không có.
Đáp ứng theo đủ yêu cầu của tôi á, mà nhập bán được bữa hai bữa là lại hết, lại phải đóng cửa.
Là doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu nhà nước, công ty xăng dầu Nam Tây Nguyên thuộc tập đoàn xăng dầu Việt Nam.
Có chuỗi hơn 48 cửa hàng trải dài khắp các huyện của tỉnh Đắk Lắk cũng thừa nhận có tình trạng khan hiếm nguồn hàng.
Nguyên nhân là do giá xăng dầu thế giới tăng cao khiến việc nhập nguyên liệu gặp nhiều khó khăn, dẫn đến thiếu nguồn cung.
Đặc biệt địa bàn Tây Nguyên thì các hoạt động kinh tế xã hội nó trở lại trạng thái bình thường.
Và cái nhu cầu tăng rất cao trong dịp Tết.
Cộng với cái việc là như thường lệ thì địa bàn Tây Nguyên hàng năm vào cái đầu mùa khô vào mùa khô.
Thì nhu cầu tiêu thụ phục vụ cho tưới cà phê, tưới tiêu nông nghiệp và các hoạt động kinh tế nó tăng cao.
Chính vậy nó tạo áp lực cho các cái đầu mối kinh doanh xăng dầu.
Hiện toàn tỉnh Đắk Lắk có 21 doanh nghiệp đầu mối.
Với 457 cửa hàng kinh doanh xăng dầu.
Qua kiểm tra, ghi nhận có 19 cửa hàng tại nhiều huyện đóng cửa, ngừng bán hàng.
Việc đóng cửa thực tế là do hết hàng hoặc đóng cửa có lý do chứ không có việc găm hàng chờ giá.
Thì qua cái đến thời điểm hiện nay thì hàng ngày chúng tôi có cái yêu cầu các đội quản lý thị trường báo cáo nhanh.
Trong cái thông tin hàng ngày thì đến thời điểm hiện nay thì trên cái địa bàn toàn tỉnh.
Thì nó có hiện tượng là 19 cửa hàng là đóng cửa.
Với cái nguyên nhân lý do thì.
Do là hết hàng, qua kiểm tra các cái bồn thì thực tế là cái bồn là hết xăng dầu.
Nên là họ không bán chứ không có cái tình trạng mà găm hàng chờ giá.
Mà qua kiểm tra mà nếu mà phát hiện găm hàng trợ giá, chúng tôi kiên quyết xử lý.
Đồng thời kiến nghị các cơ quan thẩm quyền là có chức năng là thu hồi giấy phép kinh doanh.
Trước thực trạng nguồn cung xăng dầu trong nước gặp khó khăn.
Cơ quan chức năng cần tăng cường công tác kiểm tra, giám sát, xử lý nghiêm các đơn vị kinh doanh xăng dầu.
Cố tình ghim hàng để trục lợi, tránh làm ảnh hưởng đến việc sản xuất, lưu thông.
Phân phối hàng hóa và đời sống người dân.
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua những tin tức kinh tế nổi bật trong 24 giờ qua.
Sau ngày vía thần tài, phiên sáng nay 11 tháng 2, giá vàng trong nước tiếp tục điều chỉnh giảm mạnh.
Tại thị trường Hà Nội, giá vàng ở mức 61,05 đến 61,77 triệu đồng một lượng mua vào bán ra.
Giảm 150.000 đồng.
Một lượng ở chiều mua vào và 450.000 đồng một lượng ở chiều bán ra so với chốt phiên hôm qua, mùng 10 tháng.
Ngoài chương trình giảm giá chung áp dụng cho tất cả hành khách từ mùng 9 tháng 2.
Đối tượng là học sinh, sinh viên sẽ tiếp tục được giảm thêm 20% giá vé.
Như vậy, giá vé dành cho học sinh sinh viên sẽ có mức giảm giao động từ 30 đến 70%.
Cụ thể, giá vé tàu từ Vinh đi Hà Nội chỉ từ

Giá vé Hải Phòng, Hà Nội chỉ từ 63.000 đồng một lượt.
Theo Tổng cục Hải quan, trong 9 ngày nghỉ Tết, tổng trị giá hàng hóa xuất nhập khẩu của Việt Nam đạt hơn 3 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 83% so với dịp Tết năm trước.
Trong đó xuất khẩu hàng hóa đạt 1,47 tỷ usd, cao gấp 2 lần.
Còn nhập khẩu hàng hóa đạt 1,58 tỷ đô la Mỹ, tăng 68.
Các cục hải quan tỉnh, thành phố đã đảm bảo làm thủ tục thông quan hàng hóa cho 2.460 doanh nghiệp Việt Nam.
Cao 2,56 lần so với dịp Tết Tân Sửu 2021.
Do phía Trung Quốc vẫn đang thắt chặt kiểm soát dịch covid mười chín.
Năng lực thông quan hàng hóa qua ba cửa khẩu của Lạng Sơn còn rất thấp.
Chỉ 4 ngày sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán, số lượng xe chở nông sản.
Chủ yếu là trái cây lên các cửa khẩu phía Bắc đang tăng trở lại, kéo theo nguy cơ ủn tắc.
Tỉnh Lạng Sơn đề nghị tạm dừng đưa xe lên cửa khẩu để tránh tái diễn cảnh ùn ứ như hồi cuối tháng 12 năm 2021. Thời điểm dịch Covid-19, khi mà mọi người có thời gian lên mạng nhiều hơn.